Gate 1. Đêm 21 dạng sáng ngày 22, Trung đoàn 36, Đại đoàn 308 nổ súng đánh chiếm lô cốt đầu cầu.
Nhờ có chiến hào lấn rũi vào gần, bộ đội ta nhanh chóng chiếm được trận địa.
Địch hoang mang, đối phó lúng túng, ta tiến công dứt điểm.
Chỉ sau 2 giờ chiến đấu đã làm chủ hoàn toàn cứ điểm 206, diệt và bắt một đại đội lính Lê Dương.
Đêm 22 tháng 4, những phân đội nhỏ của Trung đoàn 36 dùng 3 mũi tiến công cùng lúc từ lòng đất nhô lên.
Đặt bộc phá giật đổ ba lô cốt đầu cầu khiến binh lính bán lữ đoàn Lê Dương số 13 kinh hoàng giơ tay đầu hàng.
Với ba mũi đánh thốc vào khu sở chỉ huy trong vòng chưa đầy tiếng đồng hồ.
Bộ đội ta đã làm chủ hoàn toàn Huy Ghét 1, bắt 177 lính Lê Dương tại vị trí.
Việc tiêu diệt cứ điểm 206 tạo thế vững chắc cho quân ta phát triển trận địa lấn sâu vào sân bay Mường Thanh.
Và làm cho quân địch ở Điện Biên Phủ bàng hoàng.

Thông báo về sự kiệt quệ của nhân lực.
Tất cả đều mệt mỏi vô cùng. Các đơn vị thiện chiến bị nặng nhất, Huy ghét 1, 206 mất vào đêm 22, 23.
Sân bay địch bị tê liệt, phi cơ địch không tiếp tế được, chỉ bay rất cao để thả dù.
Có đến 1/3 số dù lương thực đạn dược rơi vào trận địa ta. Vòng vây càng ép sát.
Cuộc chiến đấu chống những cuộc phản kích của địch càng ác liệt, ta và địch giành giật từng thước đất.